Gây án gồm Trần Trung Thành, người trực tiếp cầm súng bắn nạn nhân, và Lê Thanh Phúc là đối tượng điều khiển xe mô tô trở thành khi gây án. Qua khai thác mở rộng đến 16 giờ ngày 5 tháng 8, Công an Long An đã phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và Công an tỉnh Tiền Giang bắt khẩn cấp ba đối tượng gồm Tôn Nhật Khanh là đối tượng chủ mưu trong vụ án về hành vi giết người, Phạm Huỳnh Phúc Thiện và Võ Tuấn Vũ về hành vi che giấu tội phạm.
Cơ quan chức năng thu giữ tăng vật phương tiện gây án gồm nhiều khẩu súng tự chế và 39 viên đạn hoa cải hơi cay và đạn thể thao quốc phòng, 4 vỏ đạn.
Nguyên nhân vụ án xuất phát từ mâu thuẫn trước đó giữa Đào Quốc Liêu với nhóm đối tượng trên dẫn đến việc các đối tượng tổ chức bắn Liêu để trả thù.
Thưa quý vị, hiện nay một vùng áp thấp xuất hiện trên khu vực giữa Biển Đông.
Trong 24 giờ tới, vùng áp thấp di chuyển chậm theo hướng Tây Bắc, cảnh báo trong ngày và đêm nay ngày bảy tháng 8.
Khu vực Tây Bắc và Việt Bắc có mưa.
Mưa vừa có nơi mưa to với lượng mưa phổ biến từ 20 năm mươi mm trên 24 giờ.
Riêng các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang thì có khả năng mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, lượng mưa từ 50 cho tới 100 mm trên 24 giờ.
Để chủ động ứng phó với vùng áp thấp thì ngày hôm nay ngày 7 tháng 8, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có văn bản yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Cà Mau thường xuyên theo dõi cập nhật diễn biến vùng áp thấp trên các phương tiện thông tin đại chúng, giữ liên lạc với thuyền trưởng và chủ các tàu thuyền nhằm chủ động trong sản xuất và thực hiện các biện pháp phòng tránh phù hợp, sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn để kịp thời ứng cứu khi có yêu cầu. Các tỉnh thành phố từ Quảng Ninh đến Cà Mau tổ chức trực ban nghiêm túc 24 trên 24 giờ và thường xuyên báo cáo.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Thông tin mới nhất về tình hình dịch COVID-19 ở trong nước, sáng nay ngày 7 tháng 8 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp trực tuyến toàn quốc về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Dự họp có lãnh đạo các bộ ngành và một số tỉnh thành phố tại các đầu cầu truyền hình trực tuyến gồm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Thái Bình, Hà Nam, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Đắk Lắk, Khánh Hòa, Đồng Nai, Lạng Sơn và Bắc Giang.
Báo cáo tại cuộc họp, quyền Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết, nguy cơ lây nhiễm trở nên phức tạp khi có những người nhiễm nhưng không được phát hiện kịp thời mà lại đi dự các đám cưới, đám tang.
báo cáo tại cuộc họp quyền bộ y tế nguyễn thanh long cho biết nguy cơ lây nhiễm trở nên phức tạp khi có những người nhiễm nhưng không được phát hiện kịp thời mà lại đi dự các đám cưới đám tàng
Biến phức tạp, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu không được để thiếu các trang thiết bị, sinh phẩm y tế phục vụ phòng chống dịch.
Yêu cầu các bộ, ngành, địa phương, nhân dân tiếp tục bình tĩnh, thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch, không được chủ quan lơ là.
Địa phương nào, bộ, ngành, cá nhân nào không thực hiện nghiêm quy định phòng chống dịch sẽ bị xử lý nghiêm.
Thủ tướng yêu cầu huy động lực lượng và nguồn lực cho công tác phòng chống dịch, nhất là những địa phương dịch diễn biến phức tạp.
Tập trung công tác tuyên truyền để phổ cập thông tin nhiều hơn nữa đến người dân, để người dân cảnh giác và có ý thức cao trong phòng chống dịch bệnh.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo tiếp tục triển khai những biện pháp đảm bảo an toàn tại kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Cho đến 6 giờ ngày hôm nay mùng 7 tháng 8, cả nước ghi nhận 750 người mắc COVID-19, trong đó 10 người đã tử vong.
Chỉ riêng nửa tháng qua, cả nước đã ghi nhận thêm 335 trường hợp, trong đó có gần 300 người bị lây nhiễm ở 14 tỉnh thành.
Đều có yếu tố dịch tễ liên quan đến ổ dịch ở Đà Nẵng.
Nhằm đảm bảo an toàn cho công tác phòng chống dịch, UBND tp Đà Nẵng vừa có văn bản đề nghị các tổ chức cá nhân không hỗ trợ trực tiếp lương thực thực phẩm.
Đến các cơ sở y tế và các khu vực phong tỏa, các cơ sở cách ly tập trung.
Cụ thể, Sở Y tế và Ủy ban nhân dân các quận huyện sẽ yêu cầu các cơ sở y tế, các khu cách ly tập trung tổng hợp hàng ngày nhu cầu về trang thiết bị.
Vật tư y tế báo về sở y tế.
Với nhu cầu về lương thực thực phẩm và các vật dụng khác thì báo về Sở Lao động Thương binh và Xã hội và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố.
Thông qua tổ tiếp nhận hàng ủng hộ chống dịch covid mười chín.
Ubnd quận huyện tổ chức phân bổ hàng hóa ủng hộ do địa phương tiếp nhận, kết nối, cung cấp các mặt hàng thiết yếu.
Phục vụ nhân dân tại các khu vực phong tỏa cách ly.
Ngày hôm nay, Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk cho biết khu cách ly tập trung ký túc xá phân hiệu trường Đại học Luật Hà Nội tại Đắk Lắk.
Ở tổ dân phố 8 phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột đã đi vào hoạt động.
Trong ngày 6 tháng 8, khu cách ly này đã tiếp nhận 14 công dân vào cách ly tập trung được ngành y tế đưa đến.
Đây là những người trở về từ vùng dịch và đi cùng chuyến bay VN 1915 hành trình Đà Nẵng Buôn Ma Thuột của hãng Vietnam Airlines.
Vào ngày 25 tháng 7 với bệnh nhân covid mười chín số 601.
Để thực hiện tốt việc tiếp nhận công dân vào cách ly, trước đó cán bộ chiến sĩ Bộ Chỉ huy quân sự.
Tỉnh, ngành y tế và cơ quan liên quan đã dọn dẹp vệ sinh, sắp xếp lại đồ đạc khử trùng toàn bộ khu vực.
Khu cách ly tập trung ký túc xá phân hiệu trường Đại học Luật Hà Nội tại Đắk Lắk có sức chứa khoảng 250 người.
Các phòng đều được trang bị đầy đủ đồ dùng thiết yếu, đồng thời được kết nối wifi nhằm tạo điều kiện cho công dân giải trí.
Làm việc và liên lạc với người thân bạn bè trong thời gian vào cách ly phòng chống dịch covid mười chín tại đây.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, sau khi ở thôn Đồng Chu, xã Yên Định, huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang có hai trường hợp mắc COVID-19.
Công tác chống dịch ở huyện Sơn Động đã được nâng lên ở mức cao nhất.
Các chốt kiểm soát tình hình dịch bệnh đã ngay lập tức được triển khai nhằm phong tỏa khu vực có người nhiễm bệnh.
Tại tổ dân phố Lừa, thị trấn An Châu, huyện Sơn Động, mặc dù trời mưa to kéo dài trong 2 ngày qua, lũ ống bắt đầu dâng.
Nhưng dưới sự chỉ đạo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 huyện, các lực lượng gồm công an, quân đội, y tế, dân quân tự vệ đã lập chốt từ 4 rưỡi sáng ngày 5 tháng 8.